Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Ủng hộ Quốc hội ban hành nghị quyết về việc xử phạt lái xe uống rượu bia.
Nhiều đại biểu nhận định mỗi năm nhà nước thu được 50.000 tỷ đồng thuế từ kinh doanh rượu bia.